Trong 3 ngày tới, tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm mạnh.
Cao nhất phổ biến ở dưới mức 33 độ.
Nắng nóng chấm dứt hoàn toàn.
Tiết trời chuyển sang trạng thái là mát mẻ, dễ chịu hơn.
Mưa có khả năng xuất hiện trong khoảng.
Đêm ngày 24 sang ngày 25.
Còn vào ban ngày thì trời có nắng gián đoạn.
Còn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Trời cũng có nắng gián đoạn vào lúc trưa chiều.
Mưa xuất hiện rải rác, tập trung nhiều.
Vào tối và đêm.
Nhiệt độ cao nhất tại đây phổ biến ở mức.
Là từ 30 đến 33 độ.
Chỉ một vài nơi do yếu tố địa hình.
Nên nhiệt độ cao hơn, nắng nóng diện rộng.
Chấm dứt tại đây.
Dự báo từ ngày 24 đến ngày 26.
Do ảnh hưởng của rãnh thấp có trục Tây Bắc Đông Nam.
Đi qua khu vực Trung Bộ.
Nên tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Với thời gian mưa tập trung chủ yếu.
Vào lúc chiều tối và tối.
Còn ban ngày thì trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Đều phổ biến là dưới 34 độ.
Nắng nóng diện rộng cũng chấm dứt tại đây.
Tương tự các tỉnh thành.
Thuộc phía nam của đèo Hải Vân.
Từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng có mưa giải rác về lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to ở các tỉnh.
Từ Đà Nẵng cho đến khu vực Quảng Ngãi.
Do có mưa nên nhiệt độ trong 3 ngày tới.
Tại đây sẽ không vượt quá mức.
Là 33 ba mươi bốn độ.
Di chuyển sâu vào các tỉnh Tây Nguyên.
Gió Tây Nam tầng thấp vẫn là hình thế chính.
Chi phối thời tiết tại đây.
Dự báo trong 3 ngày tới.
Gió Tây Nam sẽ có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Vì vậy mưa rông trên khu vực.
Cũng có xu hướng gia tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to trong ngày 26.
Thời gian mưa tập trung chính.
Vào thời điểm cuối ngày.
Nhiệt độ cao nhất tại đây phổ biến.
Ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh thành miền Nam.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Sau đó từ chiều thì mưa sẽ xuất hiện.
Trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Gây nguy hiểm.